Chính phủ vừa yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các bộ ngành địa phương.
Theo dõi sát diễn biến thị trường tiền tệ, tài chính, giá cả hàng hóa trên thế giới và trong nước.
Theo đó, các bộ ngành địa phương phối hợp chặt chẽ trong điều hành các chính sách tiền tệ, tín dụng, tài khóa, thương mại và đầu tư.
Bảo đảm giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ linh hoạt, thận trọng, duy trì thanh khoản ở mức hợp lý.
Kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào lĩnh vực bất động sản, chứng khoán, chủ động điều hành thanh khoản lãi suất tỷ giá.
Phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô và tình hình thị trường trong và ngoài nước.
Ứng phó kịp thời với những tác động bất lợi của thị trường tài chính thế giới và cuộc chiến tranh thương mại Hoa Kỳ Trung Quốc.
Bộ Tài chính phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng của các bộ, cơ quan và địa phương liên quan.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nhất là dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2019.